Trong khi tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta đang được thế giới đánh giá là được kiểm soát tốt.
Thì nhiều nước vẫn có số ca nhiễm SARS-CoV-2 không ngừng tăng lên nhanh chóng.
Sau đây là cập nhật nhanh của chúng tôi về diễn biến dịch COVID-19 trên toàn cầu.
Tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 có dấu hiệu lây lan mạnh trở lại tại nhiều nước châu Âu.
Như Nga, Ukraine, Bulgaria khi số ca nhiễm mới trong ngày cao chưa từng thấy.
Ngày 9 tháng 10, Nga ghi nhận có thêm 12.126 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đây là số ca nhiễm mới trong ngày cao nhất kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát tại nước này.
Cùng ngày, Ukraine ghi nhận 5.804 ca nhiễm mới và là ngày thứ ba liên tiếp.
Ukraine ghi nhận số ca nhiễm mới trong ngày cao nhất kể từ khi dịch bùng phát.
Với 5.394 ca nhiễm mới ghi nhận trong 24 giờ qua.
Cộng hòa Séc cũng ghi nhận số ca nhiễm mới hàng ngày liên tục tăng.
trong ngày cao nhất kể từ khi dịch bùng phát
Paris trải qua ngày thứ ba có số ca mắc COVID-19 tăng liên tục.
Trong 24 giờ qua, quốc gia Đông Âu này ghi nhận 516 ca nhiễm mới.
Tăng so với 437 ca của ngày trước đó.
Trước làn sóng dịch bệnh gia tăng, nhiều nước châu Âu như Tây Ban Nha, Pháp.
Cũng tăng cường biện pháp hạn chế để phòng nguy cơ dịch bệnh lây lan.